Dự báo của Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm, bắt đầu từ 20 tháng Chạp, lượng khách đổ về các bến xe, sân ga để nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý bắt đầu tăng cao.
Do đó, trong thời điểm này, công tác chuẩn bị sẵn sàng phục vụ người dân về quê đón Tết thuận lợi an toàn được các đơn vị vận tải tập trung ưu tiên.
Thống kê trong 20 ngày trước và sau Tết Nguyên đán năm trước, các bến xe miền Đông, bến xe miền Tây và các đơn vị vận tải hành khách lớn của thành phố Hồ Chí Minh đã phục vụ hơn 1,6 triệu lượt hành khách xuất bến.
Trong đó riêng 10 ngày trước Tết đạt khoảng 1 triệu lượt hành khách, ngày cao điểm phục vụ hơn 130.000 lượt hành khách.
Dự báo Tết Canh Tý năm nay, sản lượng hành khách qua các bến xe cũng diễn biến tương tự.
Do đó các bến xe, đơn vị vận tải cam kết thực hiện nghiêm túc việc niêm yết giá vé theo quy định, bảo đảm phương tiện vận chuyển an toàn hành khách rời bến.
Không để bất kỳ người lao động nào không thể về xung hợp gia đình được vì thiếu phương tiện vận chuyển.
Cùng với đó, phối hợp lực lượng chức năng, siết chặt công tác bảo đảm an ninh trật tự trong và ngoài các bến xe.